hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga, mùng 7 tháng 11 năm 1917, mùng 7 tháng 11 năm 2000.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Cách mạng tháng 10 Nga đã làm rung chuyển thế giới, phá tan một mảng lớn trong hệ thống chủ nghĩa tư bản, đế quốc, mở ra một thời đại mới trong lịch sử nhân loại.
Tổng Bí thư cho rằng, theo lý tưởng của Cách mạng tháng 10 Nga, với những bài học kinh nghiệm đắt giá từ thành công và cả những thất bại của chủ nghĩa xã hội hiện thực trong gần một thế kỷ qua, cần tiếp tục tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận nhằm tiếp tục làm sáng rõ những quy luật, nguyên lý phát triển phù hợp với thực tiễn của Việt Nam, tập trung quán triệt sâu sắc những quan điểm, đường lối cơ bản nêu trong cương lĩnh của Đảng, triển khai thực hiện thắng lợi những nhiệm vụ trọng tâm mà Đại hội 12 của Đảng đã chỉ ra.
Tổng Bí thư chỉ rõ, kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga, trong bối cảnh đất nước đang chứng kiến những ngày sôi động triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và các nghị quyết, kết luận của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, cả hệ thống chính trị đang vào cuộc, đang chuyển động theo chiều hướng tích cực. Nhiều quyết sách và việc làm cụ thể gần đây được đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng tình ủng hộ và đang đòi hỏi, kỳ vọng phải làm tốt hơn nữa.
Với tinh thần cách mạng tháng 10 Nga.
tinh thần cách mạng tháng mười nga
Tám và ý chí Việt Nam với quyết tâm mới, khí thế mới, sức sống mới, với niềm tin son sắc, tin tưởng chắc chắn rằng nhất định chúng ta sẽ thực hiện thắng lợi đường lối đổi mới vì một nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga, tối ngày 1 tháng 11 tại Cung Văn hóa Hữu nghị Hà Nội đã diễn ra chương trình giao lưu nghệ thuật mang tên Bản Hùng ca tháng 10.
Chương trình được báo Nhân dân, Liên hiệp Tổ chức Hữu nghị Việt Nam phối hợp tổ chức. Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới dự chương trình.
Chương trình là hoạt động tôn vinh của cách mạng vĩ đại nhất thế kỷ 20, khẳng định tinh thần cách mạng tháng 10 Nga bất diệt và quyết tâm của toàn.
Đảng, toàn dân và toàn quân ta kiên định đi trên con đường đi lên xã hội chủ nghĩa, xây dựng đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Chiều ngày 1 tháng 11 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đồng chí Tống Đào.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng ban liên lạc đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đặc phái viên của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại buổi tiếp, đồng chí Tống Đào trân trọng chuyển thông điệp của Tổng Bí thư.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chân thành cảm ơn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã gửi điện chúc mừng đại hội và điện chúc mừng Tổng Bí thư Tập Cận Bình.
Nhân dịp đồng chí được bầu lại làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Đảng Cộng sản Trung Quốc khóa 19.
Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc luôn mong muốn và sẵn sàng nỗ lực cùng Đảng.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam tiếp tục không ngừng thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam phát triển lên tầm cao mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam luôn hết sức coi trọng quan hệ với Trung Quốc.
Và chân thành mong muốn phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác hợp tác chiến lược toàn diện cùng có lợi với Trung Quốc.
Chiều ngày 3 tháng 11, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nguyễn Phú Trọng.
Đã tiếp thân mật đồng chí Vương Nghị.
Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc.
Đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Đảng và Nhà nước Việt Nam coi trọng việc củng cố và thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung đi vào chiều sâu và thực chất.
Đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam và dự hội nghị cấp cao APEC của Tổng Bí thư.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Nhấn mạnh hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ để bảo đảm thành công tốt đẹp của chuyến thăm.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, trong thời gian tới, hai bên cần tiếp tục tăng cường trao đổi tiếp xúc.
Giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, thúc đẩy hợp tác thực chất trên tất cả các lĩnh vực.
Thực hiện tốt các nhận thức chung quan trọng và thỏa thuận đã đạt được.
Tăng cường tin cậy chính trị, tôn trọng lợi ích chính đáng của nhau.
Xử lý thỏa đáng các vấn đề tồn tại trong quan hệ giữa hai nước.
Nhằm đưa quan hệ Việt Trung ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả hơn nữa.
Chiều ngày 2 tháng 11 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp tỉnh trưởng.
Tỉnh Saitama, Nhật Bản Kiyoshi Udeda đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tốt đẹp.
Đi vào chiều sâu và thực chất của mối quan hệ giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Hai nước đã trở thành đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á.
Hơn 20 năm qua, Nhật Bản luôn là nhà tài trợ lớn nhất của Việt Nam.
Với tổng vốn ODA khoảng 25 27 tỷ đô la Mỹ, chủ yếu được dành cho phát triển cơ sở hạ tầng.
Hợp tác giữa các địa phương, hoạt động giao lưu nhân dân giữa hai nước đang diễn ra sôi động.
Là động lực góp phần thúc đẩy sự phát triển của mối quan hệ chung.
Chủ trương nhất quán của nhà nước Việt Nam là ưu tiên thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Coi Nhật Bản là đối tác tin cậy lâu dài trên tất cả các lĩnh vực.
Thủ tướng cũng cho rằng kết luận thanh tra phải kiên quyết, đúng sai rõ ràng.
Không biến trắng thành đen, biến đen thành trắng, xử lý chặt chẽ, có lý, có tình, đúng pháp luật và rõ ràng.
Thủ tướng đề nghị mỗi cán bộ, công chức, viên chức cần xác định trách nhiệm nặng nề đối với ngành.
Trong bối cảnh nội bộ ngành còn một số hạn chế như hiện nay.
Ngày 3 tháng 11, Chính phủ họp phiên thường kỳ tháng 10 năm.
Các thành viên chính phủ đã cùng thảo luận nhiều vấn đề quan trọng.
Phát biểu ý kiến kết luận phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Tiếp tục chỉ đạo, điều hành chặt chẽ hơn nữa kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh quốc phòng 2 tháng còn lại của năm 2019.
Quan trọng hơn hết, Chính phủ quyết tâm hoàn thành toàn diện mục tiêu kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm nay.
Tổ chức tốt, an toàn tuần lễ cấp cao APEC.
Các địa phương liên quan như Đà Nẵng, Quảng Nam phải lưu ý bảo đảm thành công cho sự kiện quan trọng này.
Nhấn mạnh lĩnh vực giải ngân vốn đầu tư là điểm nghẽn của phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng yêu cầu cần phân tích nguyên nhân để các ngành, các cấp nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Triển khai nhanh trong thời gian tới.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành chủ động phòng chống, ứng phó thiên tai, nhất là bão số 12 đang vào đất liền.
Kiểm soát môi trường các dự án lớn, kiểm soát tốt dịch bệnh, chất lượng giống, vật tư nông nghiệp, thủy sản xuất khẩu.
Làm tốt hơn nữa công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Kiểm soát chặt chẽ hơn, xử lý nghiêm các vi phạm về an toàn thực phẩm, thực hiện tốt công tác bảo đảm an sinh xã hội.
Ngày 1 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ động thổ xây dựng nhà Quốc hội.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào được tổ chức trọng thể tại thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Đây là công trình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, là quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Việc động thổ xây dựng nhà Quốc hội Lào sẽ đóng góp.
Chung vào thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam hai nghìn.
Đồng thời khắc sâu hơn nữa mối quan hệ đoàn kết đặc biệt, hữu nghị truyền thống giữa hai nước Việt Nam Lào anh em.
Chiều cùng ngày, tại Phủ Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đến chào xã giao Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.

chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân
Ngân bày tỏ vui mừng và vinh dự dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Sang dự lễ khởi công xây dựng nhà quốc hội mới của Lào.
Đồng thời vui mừng trước sự phát triển tốt đẹp của quan hệ đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Hai nước và hai quốc hội sẽ phối hợp chặt chẽ để triển khai thành công dự án nhà Quốc hội Lào.
Quốc hội Việt Nam cũng sẽ phối hợp cùng Quốc hội Lào tích cực thúc đẩy các cơ quan liên quan.
Triển khai các thỏa thuận giữa hai nước, tăng cường hợp tác chặt chẽ.
Trao đổi kinh nghiệm, chuyên môn trong lĩnh vực lập pháp, đáp ứng nguyện vọng của cử tri hai nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit khẳng định chuyến thăm và dự lễ động thổ của đoàn.
Sẽ góp phần vun đắp, phát huy mối quan hệ hữu nghị truyền thống, tình đoàn kết đặc biệt.
Hợp tác toàn diện và lòng tin giữa hai đảng, hai chính phủ và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Trong tuần làm việc thứ hai kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu Quốc hội đã thảo luận nhiều vấn đề quan trọng, đó là thảo luận về.
Báo cáo kết quả giám sát tối cao việc thực hiện chính sách pháp luật về cải cách tổ chức.
Bộ máy hành chính nhà nước giai đoạn 2011-2016 và kết quả thực hiện kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2017, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn.
và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước ba năm quốc gia hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi
Cho ý kiến về tốc độ tăng tổng sản phẩm trong nước GDP.
Ước đạt 6,7 của năm 2015.
Nhiều đại biểu Quốc hội lo ngại vì những nhóm yếu tố tạo đà tăng trưởng trong 9 tháng đầu năm.
Hiện không còn nhiều dư địa, tăng trưởng của nông nghiệp tiềm ẩn rủi ro.
Các yếu tố khác như khai khoáng, giải ngân vốn đầu tư công dự báo giảm so với năm 2018.
Từ đó các đại biểu đề nghị chính phủ cần ra soát, đánh giá khó khăn.
Phân tích rõ hơn các yếu tố nguồn lực để bảo đảm đạt mức tăng trưởng 6,7.
Về chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Nhiều đại biểu thống nhất với chỉ tiêu tăng trưởng khoảng 6,5.
Cho đây là sự thận trọng cần thiết để không thiên lệch tăng trưởng về số lượng.
Mà hướng tới mục tiêu cao hơn là cải thiện chất lượng tăng trưởng.
Bên cạnh đó, tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu phản ánh chất lượng khám chữa bệnh.
Tuyến y tế cơ sở chưa cao, còn tình trạng buông lỏng quản lý.
Vi phạm các quy định về đấu thầu thuốc, y tế dự phòng, dịch sốt xuất huyết.
Bảo hiểm y tế bị lạm dụng, trục lợi ở nhiều cơ sở khám chữa bệnh.
Đề cập vấn đề kỷ luật kỷ cương nhà nước, một số đại biểu cho rằng.
Thực trạng kỷ luật kỷ cương hành chính chưa nghiêm, tồn tại ở nhiều lĩnh vực.
Và xảy ra ở nhiều cấp, nhiều ngành.
Đây chính là nguyên nhân làm cho nền hành chính trì trệ, kém hiệu quả.
Muốn có một nền hành chính trong sạch vững mạnh.
Việc chấp hành kỷ luật, kỷ cương hành chính phải nghiêm.
Trong 2,5 ngày Quốc hội thảo luận tại hội trường về tình hình kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước, đã có 94 đại biểu Quốc hội phát biểu.
Có 27 đại biểu tham gia tranh luận về một số vấn đề mà đại biểu Quốc hội quan tâm.
Trong khi đó, thảo luận về kết quả cải cách bộ máy hành chính nhà nước.
giai đoạn 2011-2016, nhiều đại biểu nhấn mạnh.
Tầm quan trọng của việc tinh giản gọn nhẹ bộ máy vừa tạo được hiệu quả thực sự trong công việc.
Vừa góp phần giảm bớt áp lực đang đè nặng lên ngân sách nhà nước.
Hiện nay, điều dễ nhận thấy là bộ máy hành chính ở nhiều nơi đang phình ra rất to.
Nhưng hoạt động lại đạt hiệu quả kém.
Nhiều đại biểu phản ánh tình trạng ở nhiều nơi cấp phó tăng nhanh.
Nhiều phòng ban lãnh đạo đông hơn nhân viên.
Chưa làm theo quy định có bao nhiêu biên chế thì mới có cấp phó.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu cũng nhấn mạnh vào việc xử lý trách nhiệm.
Một số đại biểu nêu tình trạng có những nơi xảy ra sai phạm nghiêm trọng.
Thậm chí rất nghiêm trọng, có xử lý về Đảng.
Nhưng về mặt nhà nước lại chưa xử lý hết được mặt nghiêm trọng, chỉ là cho thôi chức vụ.
Nhiều đại biểu cho rằng cần thiết phải chỉ ra rõ mô hình cải cách bộ máy hành chính nhà nước nào.
Và ở đâu làm được hiệu quả, đồng thời nêu rõ khuyết điểm, hạn chế tồn tại ở đâu.
Để chỉ đạo làm rõ và xử lý trách nhiệm, như vậy mới tạo được hiệu quả thực sự.
Những ý kiến thảo luận của các đại biểu Quốc hội về việc cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước.

2011-2016 được nhiều cử tri đánh giá cao.
Cử tri cho rằng những ý kiến này đã nói đúng thực trạng về bộ máy nhà nước ta hiện nay.
Tuy nhiên, cử tri mong muốn sau khi thảo luận, Quốc hội cần đưa ra những giải pháp cụ thể.
Để sắp xếp tổ chức lại bộ máy sao cho hiệu lực hiệu quả.
Nếu chúng ta càng tinh gọn bao nhiêu thì chất lượng làm việc càng tốt bấy nhiêu.
Và giảm được rất nhiều kinh phí của nhà nước.
Đầu tư vào cho cái việc trả lương cho cán bộ công nhân viên chức nhà nước.
Và cái thứ hai là công tác chỉ đạo, hướng dẫn và điều hành ở một cơ quan.
Thì càng gọn bao nhiêu thì càng tốt bấy nhiêu.
Và cái thứ ba là không phiền hà, không nhũng nhiễu.
Và cũng không gây những cái việc gì mà nó không cần thiết trong một cái cơ quan nhà nước.
Bộ máy có được trong sạch, bộ máy có được tinh gọn vì nhân dân, vì đất nước.
Thì lúc ấy thì đất nước mới khởi sắc được. Cho nên.
Đây là một vấn đề chủ trương chiến lược mang tính cách mạng về vấn đề tổ chức.
Đã là một cuộc cách mạng thì phải huy động được lực lượng của tất cả mọi người để tham gia vào đó.
Và trước hết là những người đứng đầu ở các cái cơ quan bộ máy đó.
Cần phải là người tiên phong để mà thực hiện cái chủ trương, tức là đổi mới và cải cách bộ máy.
Để làm cho bộ máy của mình càng ngày trong sạch, phục vụ nhân dân càng được nhiều.
Đóng góp cống hiến được nhiều và số lượng càng càng giảm.
Để nâng cao cái hiệu quả của bộ máy nhà nước này.
Chương trình sự kiện chính trị tuần.

Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.